Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 34, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo của Ban dân nguyện, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, có khoảng 1.408 cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ 6, tập hợp được 2.293 kiến nghị của cử tri.
Đến nay đã có 2.290 kiến nghị được xem xét, giải quyết và trả lời theo quy định, đạt 99,87% tổng số kiến nghị đã chuyển.
Các đại biểu đánh giá cao báo cáo của Ban dân nguyện rất đầy đủ, nêu được các vấn đề kiến nghị của cử tri, đánh giá mức độ chất lượng giải quyết, cũng như đã nêu bật các vấn đề bức xúc hiện nay đang tồn tại chưa được giải quyết.
Cái mà đáng quan tâm nhất hiện nay mà tôi nghĩ là vấn đề của chúng ta vẫn nóng nhất.
Theo tôi thì có mấy cái vấn đề, đó là cái câu chuyện là an toàn giao thông. Thế và thậm chí là bây giờ là có cái tình trạng là có là ma túy này, có là như vậy là rượu bia vào và dẫn tới là những cái vụ là tai nạn giao thông rất là thảm khốc.
Vậy thì như vậy là có phải chăng ấy, là chúng ta cần có những cái xử lý rất là quyết liệt.
Và tôi đề nghị là có thể là.
Quốc hội nên lựa chọn ở trong này những vấn đề mà có thể ra nghị quyết.
Và nghị quyết đó cũng là thực hiện ngay.
Từ khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là khi mà ở địa phương nào mà ba cái chỉ tiêu về an toàn giao thông mà tăng lên là kỷ luật chủ tịch địa phương đó.
Nên là cách thống kê của các địa phương chỉ có ở ngoài hiện trường là bị chết thì mới tính thôi.
Còn khi đã đưa vào trong bệnh viện thì là gọi là không phải tính là do tai nạn giao thông nữa rồi.
Và cái đấy là do là bị ốm hay là bị cái tai nạn lao động chứ không tính vào trong cái an toàn giao thông.
Cho nên là người ta nói rằng là các cái chỉ tiêu này nó giảm cả ba chỉ tiêu là do cái cách tính phương pháp.
Thì trong cái báo cáo của Ủy ban kinh tế chúng tôi cũng chỉ đưa ra cái vấn đề đấy.
Nhưng hôm nay tại cái phiên này thì chúng tôi cũng đề nghị các đồng chí xem xét lại xem cái phản ánh này của đại biểu Quốc hội có đúng hay không. Thẳng thắn.
Bên cạnh đó, các nội dung khác như gian lận thi cử, trách nhiệm, hướng khắc phục, xử lý trong gian lận thi cử của Bộ Giáo dục.
Hoặc với những thí sinh, phụ huynh học sinh liên quan đến gian lận thi cử thì xử lý như thế nào?
Việc giám sát thực hiện chính sách người có công cũng được các đại biểu đề nghị cần đưa vào báo cáo của Ban dân nguyện.
Để cử tri và nhân dân trong cả nước nắm rõ.